Thông tin chúng tôi vừa nhận được, chiều nay tại Đà Nẵng, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức buổi họp báo thông báo kết quả điều tra vụ án giết người xảy ra vào ngày 26 tháng 11 năm 2015 tại phường An Hải Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đối tượng gây án là Feng Long Chun, hay còn gọi là Phùng Long Xuân, quốc tịch Trung Quốc, tên thường gọi ở Việt Nam là A Lãng, tạm trú tại Hà Nội.
Do mâu thuẫn trong kinh doanh sim thẻ điện thoại cho người Trung Quốc đến Việt Nam du lịch, đối tượng đã mua một khẩu súng với giá 1.500 đô la Mỹ ở Thái Lan, sau đó trở lại Đà Nẵng để sát hại ông Limuji.
Sau hơn một tháng điều tra vận động đối tượng, đến tối ngày 27 tháng 12 vừa qua, A Lãng đã ra đầu thú tại cửa khẩu 1B tỉnh Tây Ninh.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đang điều tra mở rộng vụ án.